Thưa quý vị, chúng ta đang trải qua những ngày nắng nóng gay gắt.
Và dự báo đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài sang cả tuần sau.
Trong 2 ngày tiếp theo, thủ đô Hà Nội được dự báo là vẫn ở mức nắng nóng gay gắt.
Sang khoảng thứ ba, thứ tư tuần tới thì mới có khả năng xuất hiện mưa và giảm nhiệt ạ.
Còn với khu vực Đông và Tây Bắc Bộ thì ngày hôm nay tiếp tục nắng nóng kèm theo độ ẩm tăng cao.
Gây cảm giác là oi bức.
Quý vị cần lưu ý là khi làm việc trực tiếp ngoài trời.
Để không bị say nắng hay là cảm nắng thì không nên làm việc liên tục.
Mà nên nghỉ ít nhất là 10 phút sau mỗi giờ làm việc.
Ở Trung Bộ nắng nóng gay gắt, còn tại Nam Bộ thì tiết trời oi bức.
Mà vào buổi trưa thì là tiền đề cho những cơn dông mạnh về chiều tối.
Trong những ngày nắng nóng oi bức này thì một điểm đến quý vị có thể tham khảo trong cuối tuần.
Đó là núi Bà Đen, bởi nơi này có thời tiết mát mẻ với nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 25 cho tới 27 độ C.
Và hiện tại thì cũng là thời điểm mà săn mây lý tưởng tại đây.